Theo bản kế hoạch về phát triển kinh tế xã hội năm 2017 mà Chính phủ trình Quốc hội xem xét thảo luận.
Mục tiêu tăng trưởng GDP năm 2017 là 6,7.
Đây là con số mà nhiều đại biểu quan tâm bởi lẽ mục tiêu 6,5% của chúng ta trong năm 2016 đang được dự đoán là khó đạt được.
Theo ý kiến của một số đại biểu, chính phủ nên duy trì mục tiêu tăng trưởng từ 6 đến 6,5% nhằm thúc đẩy việc tăng trưởng về chất.
Nếu chúng ta đặt mục tiêu không phù hợp với thực lực sẽ khiến nền kinh tế gánh rất nhiều nguồn lực.
Chúng ta cố gắng nâng cao được cái chất lượng tăng trưởng là nhiệm vụ ưu tiên, và cái việc đạt được cái nhịp độ tăng trưởng khoảng 6 đến 6,5% thì tôi nghĩ đấy là một cái sự phấn đấu nỗ lực của cả hệ thống chính trị rồi. Chứ còn nếu mà đề một cái chỉ tiêu tăng trưởng cao thì rất khó, rồi chúng ta sẽ phải chạy theo cái chỉ tiêu tăng trưởng về số lượng và chúng ta sẽ không thể tập trung vào cái sự thay đổi về cái chất lượng tăng trưởng, và do vậy mà cái sự việc đảm bảo bền vững của nền kinh tế sẽ rất là khó khăn. Tuy nhiên, theo ý kiến của một số đại biểu khác, mặc dù căn cứ theo nhiều dự báo cho thấy để đạt được mục tiêu tăng trưởng 6,5% đã rất vất vả.
Cho nên mục tiêu 6,7% năm 2016 sẽ là cực khó, song không thể phủ nhận những kết quả mà chúng ta đã đạt được.
Cụ thể như thu ngân sách đạt chỉ tiêu đề ra, công ăn việc làm giải quyết tốt, kiểm soát được mức bội chi ngân sách.
Tỷ lệ tăng nợ công chậm hơn nhiều so với trước.
Điều quan trọng đó là nếu không đưa ra con số 6,7% thì sẽ càng khó khăn hơn cho nền kinh tế. Không đạt được cái tốc độ tăng trưởng cao thì rõ ràng là cái tỷ trọng nợ công nó sẽ tăng lên. Và chính vì vậy trên chính phủ đặt ra cái mục tiêu là phải đạt được 6,7%. Bây giờ.
Chúng ta mà đặt chỉ tiêu tăng trưởng là 6% thì ngay lập tức là trần nợ công sẽ vượt lên cái mức 65%. Đấy, cho nên là mặc dù tôi nói rằng là chính phủ không đi theo con đường là tăng trưởng theo quy mô, nhưng không có nghĩa là không đẩy cái quy mô tăng trưởng lên để chúng ta giữ được cái mức trần nợ công là 65%. Bởi vì chúng ta biết rằng là nếu tốc độ tăng trưởng chỉ đạt độ 6%
Thì tổng GDP của năm 2017 chưa đạt được 5.000 tỷ. Và chưa đạt 5.000 tỷ thì chắc chắn là so với tổng nợ công nó sẽ vượt lên ngay lập tức là quá trần.
Thực tế thời gian qua chúng ta đã nỗ lực và cố gắng để có thể hoàn thành được các mục tiêu tăng trưởng kinh tế.
Tuy nhiên, để thúc đẩy nền kinh tế phát triển từ số lượng sang chất lượng và bảo đảm tính bền vững.
Rất cần có sự đóng góp ý kiến, xem xét thấu đáo nhằm giúp chính phủ đưa ra mục tiêu tăng trưởng GDP hợp lý nhất.